Thưa quý vị và các bạn, dưới tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Ngày hôm nay hầu khắp Bắc Bộ đều có một mức nhiệt cao là 35 ba mươi sáu độ.
Dự báo sang ngày mai cùng với sự phát triển và mở rộng của hán lưu vùng thấp nóng.
Về phía đông, bao phủ lên toàn miền Bắc, cả Bắc Bộ sẽ có nắng từ sớm.
Ở khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình và khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Đều có chung một mức nhiệt là 35 ba mươi bảy độ.
Tuy nhiên từ đêm mai Bắc Bộ sẽ có mưa rông trở lại và ngày 22 tháng 5 sẽ có mưa rào và rông.
Không loại trừ mưa vừa mưa to xuất hiện nhiều nơi và nắng nóng sẽ chấm dứt hoàn toàn.
Hơi nóng từ vùng thấp phía Tây cũng được gió Tây Nam đưa đến miền Trung nhiều nhất.
Cùng với đó là hiệu ứng gió phơn hoạt động mạnh từ sáng.
Vì thế nền nhiệt cả ngày lẫn đêm ở đây luôn duy trì ở mức cao.
Ngày mai, dọc suốt các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Phú Yên đều xảy ra nắng nóng.
Với ngưỡng nhiệt là 35 cho đến 37 độ.
Riêng các điểm thuộc khu vực vùng núi phía Tây như Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà hay Nam Đông.
Nhiệt độ có thể đạt sấp xỉ 40 độ và trời nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Tại Nam Bộ, mùa mưa đã bắt đầu, dự báo sang ngày mai, gió mùa Tây Nam sẽ tiếp tục hoạt động.
Từ sáng sớm.
Vì thế ở các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ đều có mưa rào và rông trên diện rộng.
Thậm chí ở khu vực miền Tây Nam Bộ còn có mưa rông trước cả 10 giờ sáng.
Nền nhiệt ngày mai ở miền Tây sẽ giao động trong khoảng là từ 31 cho đến 33 độ.
Còn ở miền Đông mưa muộn hơn sau mười hai giờ.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở đây giao động từ 33 đến 35 độ.
Còn ở khu vực Tây Nguyên, nền nhiệt cao nhất ngày mai là từ 32 cho đến 34.
Trên biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa.
Gió nam cấp 5, nhiệt độ 28 ba mươi năm độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi.
Gió Tây Nam cấp 4, cấp 5 và nhiệt độ là 28 ba mươi năm độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.